Vô cùng đau xót trước sự ra đi của nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải, tại các đại sứ quán Ấn Độ, Malaysia, Nhật Bản và Liên bang Đức.
Các đại sứ, nhân viên đại sứ quán, người dân Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại nước bạn cùng các tổ chức nước ngoài đã bày tỏ niềm thương tiếc vô hạn và tổ chức lễ viếng nguyên Thủ tướng.
Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ đã tổ chức lễ viếng nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Trong không khí trang nghiêm của buổi lễ tại Đại sứ quán Việt Nam tại Ấn Độ, Đại sứ Tôn Sinh Thành đã bày tỏ niềm tiếc thương vô hạn đối với nguyên Thủ tướng Phan Văn Khải.
Và điểm lại những cống hiến to lớn của nguyên thủ tướng, từ 10 giờ sáng ngày 20 tháng 3, đã có đại diện các cơ quan ngoại giao các nước Philippines.
Malaysia, Latvia, Séc, Nhật Bản, Campuchia, Trung Quốc, Brunei, Thái Lan và đại diện một số tổ chức ở Ấn Độ.
Đến viếng và ghi sổ tang. Cũng trong sáng 20 tháng 3, Đại sứ quán Việt Nam tại

và điểm lại những cống hiến to lớn của nguyên thủ tướng phan văn khải
Đã mở sổ tang trong 2 ngày 20 và 21 tháng 3 để đại diện nước sở tại và đại diện ngoại giao đoàn tại Đức đến viếng đồng chí Phan Văn Khải.